Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 27 tháng 8 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Chính thức công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Bắt nghi phạm vụ nổ súng khiến hai người thương vong ở Thái Nguyên.
Thưa quý vị.
Sáng nay, Bộ Ngoại giao đã kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao 28 tháng 8 năm 1945, 28 tháng 8 năm 2020 và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới dự buổi lễ.
Trong suốt 75 năm trưởng thành và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng và sự dìu dắt trực tiếp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên, ngoại giao Việt Nam luôn đồng hành cùng dân tộc.
Phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân, góp phần quan trọng vào những thắng lợi vẻ vang trong lịch sử hào hùng của dân tộc.
Hiện Việt Nam đã thiết lập quan hệ ngoại giao với 189 trên 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Thiết lập được khuôn khổ quan hệ ổn định lâu dài với 30 đối tác chiến lược toàn diện.
Tạo nền tảng vững chắc để Việt Nam cùng các nước nâng tầm hợp tác vì lợi ích của mỗi nước.
Và vì hòa bình, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ngoại giao đã nỗ lực triển khai định hướng chiến lược tích cực chủ động hội nhập quốc tế.
Đó là việc tham mưu các biện pháp, bước đi chiến lược để Việt Nam trở thành mắt xích quan trọng.
Trong nhiều liên kết kinh tế khu vực và toàn cầu với việc ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do quan trọng.
Như WTO, CPTPP, EVFTA và các hiệp định thương mại khác, qua đó tạo ra những động lực to lớn cho phát triển.
Bên cạnh đó, ngành ngoại giao đã tích cực phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan.
Thúc đẩy hội nhập quốc tế toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Ngoại giao đa phương đã trưởng thành mạnh mẽ và đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Khẳng định rõ Việt Nam là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Ngoại giao đã đóng vai trò nòng cốt trong việc tổ chức thành công nhiều trọng trách quốc tế lớn.
Ngoại giao đã chủ động tích cực đưa ra nhiều ý tưởng sáng kiến.
Góp phần vào giải quyết các vấn đề chung của khu vực và thế giới.
Ngoại giao ngày càng gắn kết hơn với người dân, các địa phương và các doanh nghiệp trong quá trình phát triển.
Nhiều hoạt động ngoại giao kinh tế thiết thực được tổ chức triển khai.
Góp phần mở rộng thị trường, đối tác cho doanh nghiệp.
Thủ tướng nêu rõ, ngay cả trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 gây ảnh hưởng không nhỏ đến triển khai công tác đối ngoại.
Nhưng cán bộ ngành ngoại giao luôn nỗ lực cố gắng, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Với tinh thần thi đua để xây dựng đất nước.
Thủ tướng lưu ý thi đua yêu nước là nhiệm vụ có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tạo động lực cổ vũ động viên to lớn để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp cách mạng. Tại Đại hội thi đua yêu nước ngày 1 tháng 5 1952, Bác đã nhấn mạnh thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, những người thi đua là những người yêu nước.
Tạo thành sức mạnh to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đối với công tác thi đua yêu nước của ngành ngoại giao, Bác đặc biệt nhấn mạnh.
Thi đua là tinh thần quốc tế, thi đua làm cho nhân dân ta đoàn kết với nhân dân lao động thế giới.
Thi đua cũng là góp phần giữ gìn hòa bình và dân chủ thế giới.
Thực hiện lời dạy của Bác, ngành ngoại giao đã phát huy mạnh mẽ tinh thần thi đua yêu nước.
Cùng truyền thống lịch sử vẻ vang, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng lưu ý, với những kết quả đã đạt được, ngành ngoại giao có quyền tự hào.
Nhưng không được chủ quan, tự mãn vì chặng đường phía trước còn dài, nhiều khó khăn.
Tình hình diễn biến đại dịch COVID-19 còn phức tạp, môi trường thế giới tiếp tục nổi lên nhiều biến động phức tạp.
Nhất là cọ sát địa chiến lược giữa các cường quốc, sẽ có rất nhiều những việc khó, phức tạp.
Đòi hỏi cán bộ ngành ngoại giao tuyệt đối trung thành với lập trường nguyên tắc đối thoại của Đảng.
Nhà nước về giữ vững độc lập tự chủ.
Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế, thực hiện tốt đoàn kết nội bộ.
Đồng lòng, nỗ lực, khôn khéo, sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Góp phần quan trọng giữ chế độ, bảo vệ đường lối của Đảng và nhà nước ta.
Muốn thực hiện nhiệm vụ cao cả đó, các đồng chí phải phát huy.
Mạnh mẽ hơn nữa những thành tựu đạt được, tiếp nối truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành ngoại giao.
Công tác đối ngoại phải tiếp tục phát huy vai trò tiền phong trong việc giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, thu hút tối đa các nguồn lực bên ngoài để gắn kết hài hòa với phát huy nội lực.
Để phát triển nhanh, bền vững, nâng cao vai trò, vị thế và uy thế quốc tế của Việt Nam.
Công tác đối ngoại là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên, cần có sự chung tay góp sức.
Của các hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập cho một số cán bộ.
Có thành tích xuất sắc của ngành ngoại giao.
Trước khi dự lễ kỷ niệm, Thủ tướng cùng lãnh đạo các bộ ngành và lãnh đạo ngành ngoại giao.
Đã khai trương và tham quan nhà truyền thống, không gian trưng bày tranh các bộ trưởng ngoại giao.
Thưa quý vị, sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế RCEP lần thứ 8 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Nhằm thảo luận và thúc đẩy đàm phán RCEP hướng tới khả năng ký kết hiệp định vào cuối năm 2020.
Theo chỉ đạo của các nhà lãnh đạo RCEP, Bộ trưởng Kinh tế của 15 nước tham gia đàm phán RCEP.
Đã tham dự hội nghị này theo hình thức trực tuyến.
Các bộ trưởng ghi nhận tầm quan trọng đặc biệt của hiệp định RCEP trong bối cảnh bấp bênh về kinh tế.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các bộ trưởng tin tưởng rằng việc ký kết RCEP sẽ là cơ sở để củng cố niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp.
Và làm bền vững hơn cấu trúc của kinh tế khu vực cũng như thể hiện sự ủng hộ của khu vực.
Đối với hệ thống thương mại đa phương.
Hội nghị nhấn mạnh vai trò của RCEP trong việc phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Góp phần quan trọng cho sự tăng trưởng ổn định của nền kinh tế thế giới và khu vực.
Sau đây là cụm thông tin liên quan tới lĩnh vực giáo dục.
Theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong ngày hôm nay ngày 27 tháng 8.
Các tỉnh thành phố có thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Sẽ công bố kết quả ngay sau khi có điểm thi thì thí sinh và phụ huynh có thể tra cứu theo các cách sau.
Cách 1, thông qua website của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh truy cập vào địa chỉ.
Thí sinh thi thptquốcgia edu vn.
Thí sinh tiến hành các thao tác nhập số chứng minh thư, mã đăng nhập, mã xác nhận để đăng nhập hệ thống.
Cách 2, thông qua website của các sở giáo dục đào tạo địa phương nơi đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để cập nhật điểm thi nhanh và chính xác.
Sau khi truy cập vào địa chỉ của từng tỉnh, thành phố, thí sinh nhập số báo danh để xem chi tiết điểm thi.
Cách 3. Tra cứu trên các báo điện tử.
Ngoài những cách trên, để tránh tình trạng nghẽn mạng do lượng người tra cứu quá đông.
Thí sinh có thể tra cứu điểm thi trên một số báo điện tử chính thống.
Theo kế hoạch, sau khi có điểm thi, việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ hoàn thành chậm nhất vào ngày 30 tháng 8.
Việc cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ và các loại giấy tờ chứng nhận cho thí sinh.
Sẽ do hiệu trưởng các trường trung học phổ thông chủ trì và hoàn thành chậm nhất vào ngày 4 tháng 9.
Ngay sau khi thống nhất phương án tổ chức đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Vào các ngày mùng 3, mùng 4 và mùng.
5 tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương chuẩn bị mọi điều kiện.
Để bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Trong những ngày qua, hơn 2.000 giáo viên tại 24 điểm trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã được tập huấn công tác trông thi, chấm thi, thanh tra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông bằng hình thức trực tuyến.
Trường thì bố trí các cái phòng có cái phương tiện.
Đó là loa để các giáo viên có thể nghe và hiện nay thì chất lượng đường truyền rất là tốt.
Và cái thông tin tập huấn từ Sở Giáo dục Đào tạo đến các cái cán bộ giáo viên là chất lượng rất là tốt.
Cùng với đó, các trường đã tiến hành công tác khử khuẩn, vệ sinh trường lớp.
Và chuẩn bị các điều kiện cần thiết như bố trí nước sắt khuẩn tay tại dãy phòng.
Bố trí bàn thi, phòng thi bảo đảm quy định giãn cách cho thí sinh trong quá trình dự thi.
Đối với thành phố Đà Nẵng thì chúng tôi có 24 điểm thi.
Theo đó thì có các cái điểm thi dự phòng cho một số tình huống là phát sinh.
Trong trường hợp là thí sinh dương tính.
Thì nếu phát hiện thí sinh dương tính thì những thí sinh đó là đã được miễn thi và xét đặc cách tốt nghiệp nếu đủ điều kiện.
Còn trường hợp mà thí sinh có những cái biểu hiện nóng sốt thì chúng tôi đưa đến một cái điểm thi dự phòng.
Hiện nay chúng tôi dự kiến đó là điểm thi.
Trường Trung học phổ thông Võ Chí Công ở quận Ngũ Hành Sơn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng cũng đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 với tất cả các thành viên ban in sao đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại thành phố vào ngày 26 tháng 8.
Ngày 1 tháng 9 tới sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm virus SARS cov hai.
Cho hơn 11 thí sinh tham gia đợt hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và hơn 2 giáo viên, hơn 200 cán bộ dự phòng trông thi, thanh tra kỳ thi.
Một năm học mới chuẩn bị bắt đầu.
Nhằm siết chặt công tác thu chi, năm học 2020-2021, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản.
Gửi tới các quận, huyện, thị xã, các cơ sở giáo dục về việc hướng dẫn tăng cường công tác quản lý thu chi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường tuyệt đối không được lợi dụng danh nghĩa.
Ban đại diện cha mẹ học sinh.
Để thu các khoản ngoài quy định, không trực tiếp thu phí hoạt động của đại diện cha mẹ học sinh.
Theo văn bản có 7 khoản ban đại diện cha mẹ học sinh không được thu, gồm bảo vệ cơ sở vật chất.
Bảo đảm an ninh nhà trường, trông coi phương tiện giao thông của học sinh, vệ sinh trường lớp.
Khen thưởng cán bộ, giáo viên, nhân viên, mua sắm máy móc, trang thiết bị, đồ dùng dạy học cho trường.
lớp hoặc cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học.
Và các hoạt động giáo dục, sửa chữa, nâng cấp, xây dựng mới các công trình của nhà trường.
Văn bản cũng nêu rõ việc thu chi kinh phí của ban đại diện cha mẹ học sinh phải bảo đảm nguyên tắc công khai.
Dân chủ, không quy định mức kinh phí ủng hộ bình quân cho các cha mẹ học sinh.
Chuyển sang các nội dung khác, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã họp với các bộ ngành liên quan.
Và thống nhất giữ nguyên thời hạn bằng lái xe 10 năm thay vì rút xuống 5.
Quá trình xây dựng dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ban soạn thảo đưa ra nhiều phương án quản lý tài xế.
Trong đó có đề xuất rút ngắn thời hạn bằng lái xe dưới 9 chỗ ngồi và xe tải loại 3,5 tấn từ 10 năm xuống còn 5 năm.
Mục đích đề xuất rút ngắn thời hạn bằng lái xe là để quản lý tốt hơn sức khỏe của tài xế.
Đây là đề xuất được đưa ra để lấy ý kiến người dân, cơ quan chuyên môn và chuyên gia.
Tuy nhiên đến nay, Bộ Công an nhận thấy với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đang được xây dựng.
Và sự liên thông dữ liệu của các bộ ngành khác nhau nên đề xuất giảm thời hạn giấy phép lái xe còn 5 năm là không cần thiết.
Vì vậy sẽ rút đề xuất này khỏi dự thảo luật bảo đảm an toàn giao thông.
Liên quan đến vụ nổ súng khiến cho hai người thương vong tại thành phố Thái Nguyên.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Nông Văn Tú sinh năm 1988, trú tại phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị các lực lượng chức năng bắt giữ sau gần 4 tiếng kể từ khi gây án.
Vào khoảng 20 h 5 phút ngày 26 tháng 8, tại tổ 7 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Tú đã sử dụng súng tự chế bắn nhiều phát đạn về phía chị Trần Thị Trang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ 19 phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên.
và anh nguyễn tiến tùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại tổ 21 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, là chồng đã ly hôn của chị Trang.
Sau đó thuê taxi đi về tỉnh Bắc Giang để bỏ trốn.
Vụ nổ súng khiến chị Trang tử vong, anh Tùng bị thương nặng và được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng điều tra, truy bắt đối tượng.
Đến 23 h 15 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt được đối tượng Nông Văn Tú tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Uyên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân ban đầu, Tú khai nhận là do mâu thuẫn nợ nần với chị Trang nên có hành vi trên.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Đêm qua, một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại kho của một công ty hoạt động.
Trong khu công nghiệp Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đến khuya cùng ngày, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ cùng ngày.
Nhiều người phát hiện ngọn lửa bùng cháy lớn, kèm cột khói bốc cao hàng trăm mét.
Tại kho xưởng rộng hơn 3.000 m hai thuộc công ty Sunhouse trong khu công nghiệp Tân Tạo.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tp Hcm.
Đã huy động hàng chục phương tiện cùng hàng trăm cảnh sát đến từ nhiều đơn vị.
Tiếp cận khống chế đám cháy, ngăn cháy lan.
Đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết.
Trên địa bàn tỉnh vừa xuất hiện điểm sụt lún nghiêm trọng tại địa bàn ấp 2A.
Xã Tân Ân, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Phần nền bên ngoài của đường giao thông giáp với kênh 30 tháng 4 bị sụt lún với chiều dài gần 20 mét.
Ăn sâu vào nền đường bê tông, mặt đường bị nứt đôi.
Chính quyền địa phương đã cử cán bộ chuyên môn đến hiện trường căng dây.
Bảo đảm an toàn cho người dân.
Ngoài ra, dọc tuyến đường này xuất hiện thêm nhiều dấu vết của sụt lún.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đã đến khảo sát để lập kế hoạch khắc phục tình trạng này.
Thưa quý vị, liên quan đến việc nhiều người dân ở xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Lấn chiếm trái phép đất rừng và đất lâm nghiệp diện tích lớn, trong đó có cả cán bộ đảng viên.
Qua phản ánh của truyền hình nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo điều tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên chỉ đạo chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng của tỉnh.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan, làm rõ trách nhiệm quản lý bảo vệ rừng.
Tăng cường tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm, không tiếp tục vi phạm việc giao đất rừng cho người dân.
Phải có phương án và đúng quy định, quy trình.
Ubnd tỉnh Phú Yên giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chậm nhất là đến ngày 28 tháng 8.
Phải có báo cáo liên quan đến sự việc phá rừng lấn chiếm đất lâm nghiệp tại xã Phú Mỡ.
Tiếp theo chương trình, sáng nay thêm một bệnh nhân mắc COVID-19 tử vong.
Hà Nội tiễn công dân hoàn thành cách ly về lại địa phương.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 27 tháng 8.
Không có ca mắc mới nào được ghi nhận. Hiện tổng số ca mắc COVID-19 vẫn là 1.034 người.
Sáng nay, Bộ Y tế cũng công bố thêm một trường hợp tử vong.
Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 30 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Trong 1034.
hà nội tiễn công dân hoàn thành cách ly về lại địa phương hà nội tiễn công dân hoàn thành cách ly về lại địa phương

372 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Ca tử vong thứ 30, bệnh nhân 696 là nữ, 51 tuổi, địa chỉ quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trần đoán tử vong, viêm phổi do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng không hồi phục trên bệnh nhân tăng huyết áp, suy thận mạn, chạy thận nhân tạo chu kỳ, suy tim.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 70.916 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.596 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.828 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú.
492 người. Trong hai ngày 26 và 27 tháng 8, các cơ quan chức năng Việt Nam.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại châu Âu và châu Phi cùng với hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng của các quốc gia liên quan.
Đưa gần 350 công dân Việt Nam về nước.
Các cơ quan đại diện Việt Nam đã chủ động phối hợp hướng dẫn công dân các thủ tục cần thiết.
Yêu cầu cơ quan chức năng sở tại tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam di chuyển đến nơi tập trung.
Đồng thời cử cán bộ tới sân bay để hỗ trợ trực tiếp công dân hoàn tất các thủ tục trước khi lên máy bay về nước.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thời gian tới, việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước sẽ được sắp xếp theo nguyện vọng của công dân.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh và năng lực cách ly trong nước.
Chúng tôi không thể ngủ, cảm xúc của chúng tôi như vỡ hòa vì vui sướng, hạnh phúc và cả lưu luyến với những người cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Đó là những chia sẻ, những cảm xúc chung của 847 công dân.
Vừa hoàn thành thời gian cách ly tại trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Sau 14 ngày, cuối cùng họ cũng đã được trở về với gia đình và người thân.
Căn phòng nhỏ này ngày hôm nay đang tất bật và rộn ràng hơn bao giờ hết.
Các thành viên trong phòng, ai nấy cũng đầy hứng khởi, chuẩn bị đóng gói hành lý và đồ dùng để trở về với gia đình và người thân.
Hứng khởi là bởi sau 14 ngày, họ được trở về với gia đình và địa phương.
Sau khi đã thực hiện đúng trách nhiệm của người công dân, góp phần cùng các cấp.
Các ngành trong phòng chống dịch COVID-19. Từ tối hôm qua có cái tin này là cả phòng chẳng ngủ đâu, nó cứ vui buồn lẫn lộn, tại vì thực ra cũng được sự quan tâm của cán bộ rồi là các đồng chí ở đây này chăm sóc rất là ấm lòng. Là một công dân Việt Nam, đúng là lần này cảm thấy rất xúc động, thấy Đảng và Nhà.
Để đảm bảo an toàn cho các công dân trong suốt thời gian cách ly.
Lực lượng các cán bộ chiến sĩ của trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã luôn thực hiện đúng quy trình.
Quy định của Bộ Y tế và tổ chức chăm sóc sức khỏe, phục vụ cho nhân dân chú đáo.
Theo kết quả của ngành y tế thông báo thì cho đến ngày hôm nay, qua hai lần tổ chức xét nghiệm.
Thì 100% 847 công dân là đã âm tính toàn bộ cái nội dung bàn giao và cái kế hoạch bàn giao.
Nhà trường tổ chức hiệp đồng chặt chẽ với các cơ quan và các đơn vị.
Đặc biệt là bảo đảm các phương tiện đưa đón bà con về bến xe Sơn Tây, bến xe Mỹ Đình, sân bay Nội Bài.
Và đặc biệt là tạo điều kiện cho các gia đình có điều kiện.
Thì sử dụng xe của gia đình để đưa đón bà con nhân dân về nhà chu đáo, bảo đảm an toàn, đúng quy định.
Theo kế hoạch, trong hai ngày 26 và 27 tháng 8, toàn bộ 847 công dân hoàn thành thời gian cách ly.
sẽ được bàn giao về với địa phương và gia đình.
Các công dân cũng được hướng dẫn các biện pháp cần thiết để tiếp tục thực hiện cách ly 14 ngày tại gia đình.
Nhằm đảm bảo an toàn cho cộng đồng và xã hội.
Trước thông tin về trường hợp du học sinh Hàn Quốc ở quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tối ngày 26 tháng 8, Sở Y tế thành phố Hải Phòng đã triển khai phun hóa chất khử trùng các tuyến đường.
Trục giao thông chính, nơi công cộng, tập trung đông người thuộc khu vực quận Đồ Sơn nhằm ngăn ngừa dịch bệnh.
Lực lượng chức năng bắt đầu phun khử trùng bằng hóa chất Cloramin B 25% hoặc Clorin 70% clo hoạt tính.
Theo các tuyến phố chính của quận Đồ Sơn như tuyến đường Lý Thánh Tông qua bệnh viện Đồ Sơn.
Chợ Cầu Vồng, đường bãi biển khu 1, khu 2, khu 3 Casino, đường ven biển khu 295, đường đền Bà Đế.
Đường 353, khu vực đường vào sân gôn Đồ Sơn.
Việc khử trùng diện rộng môi trường các khu vực công cộng nơi tập trung đông người.
Và các tuyến đường chính trên địa bàn quận Đồ Sơn.
Nhằm nhanh chóng loại trừ các yếu tố nguy cơ gây dịch covid mười chín.
Ngay khi xuất hiện hai ca covid mười chín tại hai khu vực chợ Tam Kỳ và chợ Vườn Lài.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã lập tức kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau 14 ngày phong tỏa, lệnh cách ly đã được dỡ bỏ.
Tuy nhiên, để chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Thành phố Tam Kỳ vẫn tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các khu vực chợ.
Tuyến phố Phan Đình Phùng nằm ngay trước.
Cổng chợ Tam Kỳ là nơi hai mẹ con bệnh nhân thứ 841 và bệnh nhân thứ 859 cư trú.
Có 17 hộ với 54 nhân khẩu sinh sống.
Hầu hết trong số họ đều là những tiểu thương buôn bán tại chợ Tam Kỳ.
Sau 14 ngày bị cách ly, cuộc sống sinh hoạt buôn bán tại khu vực này dần trở lại bình thường.
Tuy nhiên, việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại đây vẫn được thực hiện nghiêm túc.
Hôm nay được dỡ bỏ lệnh phong tỏa thì ngày mai người dân sẽ bắt đầu sinh hoạt lại cuộc sống bình thường như bao ngày. Thì buổi sáng em vẫn chuẩn bị những cái ly dinh dưỡng.
Để cho những bà con đến đảm bảo là sẽ không lơ là cái việc là phòng chống dịch.
Sự đồng thuận, ủng hộ của tất cả những hộ nằm trong khu vực phong tỏa.
Đã chấp hành một cách rất là triệt để, rất tốt.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức việc tuyên truyền vận động những hộ dân.
Sau khi gỡ phong tỏa thì cái việc chấp hành và thực hiện các cái vấn đề khuyến cáo.
Trong công tác phòng chống dịch.
Cùng với khu vực chợ Tam Kỳ, khu vực chợ Vườn Lài là nơi buôn bán của bệnh nhân thứ 800.
Cũng đã được dỡ bỏ sau 14 ngày bị phong tỏa.
Trong 2 ngày qua, các hộ kinh doanh đã buôn bán trở lại. Ok.
Nhưng để được vào chợ, tiểu thương kinh doanh đều chấp hành các biện pháp phòng dịch.
Trong thời gian tới thì tiếp tục đẩy mạnh công tác chỉ đạo điều hành.
Đặc biệt là phát huy vai trò gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Trong việc là hạn chế đi đến các vùng dịch.
Đồng thời theo dõi các trường hợp sau khi dỡ tỏa lệnh phong tỏa.
Có những biểu hiện sốt ho, những biểu hiện của dịch Covid.
Thì chúng tôi kịp thời chỉ đạo cho tổ xét nghiệm.
Lấy mẫu xét nghiệm, trường hợp phát hiện thì cần phải cách ly tập trung.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Thành phố Tam Kỳ yêu cầu các địa phương, các ban quản lý chợ tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của tiểu thương, người dân về giữ gìn vệ sinh môi trường, xử lý rác thải.
Các cơ quan chức năng cần bố trí đội kiểm dịch ngay cổng ra vào chợ.
Xử lý nghiêm các trường hợp cố tình không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và thường xuyên phun thuốc khử khuẩn xung quanh khu vực các chợ trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã tác động đến nhiều lĩnh vực của cuộc sống.
Các doanh nghiệp du lịch lữ hành cũng đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình hoạt động kinh doanh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã phải tạm ngừng hoạt động. Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã có khoảng 90 đến 95% doanh nghiệp lữ hành đã tạm ngưng hoạt động, chỉ còn số ít doanh nghiệp còn hoạt động để xử lý công nợ với đối tác khách hàng. Nhân viên phải luân phiên chia các hoạt động.
Lịch đã đưa ra hai kịch bản để hỗ trợ doanh nghiệp trong thời gian tới, tiếp tục triển khai kích cầu du lịch nội địa.
Nếu như dịch bệnh được khống chế trong tháng 9 năm 2020.
Trong trường hợp dịch bệnh kéo dài đến hết quý 4 năm 2020.
Bên cạnh những nhóm giải pháp trên, thành phố cũng sẽ tập trung nhóm giải pháp cơ cấu.
Đào tạo lại nguồn nhân lực trong ngành, hỗ trợ doanh nghiệp tái cơ cấu để phát triển bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.